Tam Đa là xã có diện tích vải lai nhiều nhất của huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Chưa năm nào vải sai quả như năm nay, quả vải to, mẫu mã đẹp.
Hiện nay người nông dân trồng vải trong xã đang phấn khởi thu hoạch những lứa vải lai chín sớm đầu tiên trong niềm vui được mùa, được giá.
Trong những ngày cuối tháng 5, trên những tuyến đường dẫn về các xã Tam Đa, Minh Tiến, Tiên Tiến, Tống Chân của huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Luôn tấp nập xe của thương lái từ nhiều nơi về thu mua vải.
Giá thu mua vải lai chín sớm từ ngày đầu thu hoạch đến nay luôn duy trì ở mức cao và đang có chiều hướng nhích dần lên. Chúng tôi rất là phấn khởi vì là vừa được giá cao mà lại tôi nói chung là được là làm là chúng tôi cứ theo dõi cái chương trình khuyến nông ấy thì là tôi chăm sóc vải là năm nay là vải không sâu đầu này, mà cô nói chung là được vải này mà rất là giá thành rất là hợp lý với người nông dân.
Xã Tam Đa là xã có diện tích vải lai chín sớm nhiều nhất của huyện Phù Cừ, hơn 150 hectare.
Nông dân trồng và chăm sóc vải theo quy trình VietGAP nên năng suất và chất lượng quả vải đạt cao.
Bảo đảm tiêu chí của nhãn hiệu vải lai chín sớm Phù Cừ về hình thái, màu sắc, chỉ tiêu hóa lý, an toàn vệ sinh thực phẩm.
nền vải lai được giá từ hai mươi hai đến hai mươi bảy đồng một kg
Đến 27.000 đồng một kg. Năm 2017.
Là năm đầu tiên nhân dân địa phương Tam Đa được sử dụng cái thương hiệu vải lai chín sớm huyện Phù Cừ.
Và cũng rất vinh dự cho địa phương năm nay là một trong cái năm được mùa cao nhất và cái giá cả cũng ổn định và giá cao nhất.
Năm nay thì về địa phương chúng tôi đã có cái chủ trương là tuyên truyền vận động nhân dân.
Một là không bẻ vải xanh, hai nữa là không để cho các cái thị trường vải khác xâm nhập vào địa phương Tam Đa chúng tôi.
Chính vì vậy cho nên là cái giá cả và chất lượng thì rất là đảm bảo.
Thế và giá cả năm nay thì mỗi ngày.
Giá lại tăng lên và người dân rất là tin tưởng, phấn khởi vào cái chủ trương chung của lãnh đạo địa phương về cái việc quản lý và sử dụng thương hiệu một cách có hiệu quả.
Toàn huyện Phù Cừ có khoảng 450 hectare vải lai chín sớm.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện, sản lượng vải lai chín sớm năm nay của huyện ước đạt khoảng 8.000 tấn, cao hơn 20% so với năm trước.
Năm 2016, vải Phù Cừ được Cục Sở hữu trí tuệ thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ cấp giấy chứng nhận nhãn hiệu vải lai chín sớm Phù Cừ.
năm hai nghìn mười sáu vải phù cử được cục sở hữu trí tuệ thuộc bộ khoa học và công nghệ cấp giấy chứng nhận nhãn hiệu vải lai chín sớm